Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với Công an huyện Ea Leo.
Để tiếp tục điều tra xử lý một vụ dùng hồ sơ giả để vận chuyển hơn 21 mét khối gỗ.
Vào khoảng giờ ngày 26 tháng 2 tại địa phận huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Đức Sơn đang vận chuyển lâm sản.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Và phát hiện trên xe có hơn 21 mét khối gỗ.
Bước đầu Sơn khai được thuê vận chuyển số gỗ trên với giá 500.000 đồng một mét khối.
Cùng một bộ hồ sơ từ tỉnh Đắk Lắc về tỉnh Tây Ninh.
Vụ việc đang được phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắc.
Phối hợp với công an huyện Ea Leo tiếp tục điều tra làm rõ.